Ngoài ra, sự hiện diện của bệnh đái tháo đường, rối loạn mỡ máu, béo phì cũng làm gia tăng đáng kể nguy cơ biến chứng và tử vong khi mắc viêm tụy cấp.
Đâu là những triệu chứng nhận biết, phương pháp điều trị và phòng ngừa bệnh hiệu quả?
Chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh sẽ giải đáp cụ thể trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.

Dành cho chương trình cũng đã hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai. Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh hân hạnh đồng hành cùng chương trình.